Chiều nay 18 tháng 3, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã chủ trì hội nghị của Thường trực Thành ủy với Ban Cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố.
Về thực hiện nghị quyết 15 của Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội về xây dựng tổ chức cơ sở Đảng.
Trong sạch, vững mạnh, củng cố cơ sở đảng yếu kém và chỉ thị 15 của Thành ủy.
Về tăng cường sự lãnh đạo của các cấp ủy Đảng đối với công tác tiếp công dân.
Và giải quyết khiếu nại tố cáo trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đồng chí Vương Đình Huệ bày tỏ sự chia sẻ với Ban cán sự Đảng của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Hà Nội là trung tâm của cả nước nên khối lượng công việc lớn, dự án nhiều nên khó tránh khuyết điểm.
Nhiều sự việc còn nổi cộm như dự án tại số 8B Lê Trực, dự án cống hóa mương Phan Kế Bính, quận Ba Đình.
Khu xử lý chất thải tập trung Nam Sơn huyện Sóc Sơn, dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông.
Dự án công viên nước Thanh Hà, quận Hà Đông.
Đồng chí Vương Đình Huệ nhấn mạnh, đây là việc cấp bách của cả hệ thống chính trị.
Cần phải giải quyết ngay trong nhiệm kỳ, không để gây bức xúc dư luận.
Ảnh hưởng xấu đến hình ảnh và uy tín của thủ đô.
Yêu cầu tập thể Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Trong đó tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu, với phương châm kiên trì, bình tĩnh.
Phối hợp với các cấp các ngành thành phố và trung ương xử lý rứt điểm từng vụ việc, tránh phát sinh vụ việc mới.